Tại trụ sở UBND tỉnh Thừa Thiên Huế, Viettravel Airlines đã trình hồ sơ thành lập hãng hàng không lữ hành du lịch Việt Nam Viettravel Airlines với mức đầu tư khoảng 1.000 tỷ đồng.
Điều này cho thấy sức hút đầu tư của Thừa Thiên Huế trong thời gian gần đây đã được cải thiện đáng kể.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, ngoài Vietravel hiện đã có nhiều tập đoàn công ty đa quốc gia đăng ký đầu tư vào Thừa Thiên Huế với tổng nguồn vốn hơn 60 triệu đô la Mỹ.
Tình hình phát triển doanh nghiệp và thu hút đầu tư trên địa bàn cũng có những tín hiệu tích cực.
Trong 6 tháng đầu năm, đã có 275 doanh nghiệp được thành lập mới, với tổng số vốn đăng ký là 2.700 tỷ đồng.
Tỉnh cũng đã cấp mới 14 dự án đầu tư, điều chỉnh tăng vốn 4 dự án với tổng vốn đăng ký và tăng thêm hơn 14.800 tỷ đồng.